Bộ Công an dự kiến trong tuần đầu của tháng 1 năm 2021 sẽ bắt đầu phát hành thẻ căn cước công dân mới có gắn chip điện tử.
Việc triển khai đường truyền và thực hiện bảo mật an toàn hệ thống cơ bản được hoàn thành.
Quá trình thu thập, cập nhật, chỉnh sửa và kiểm tra, phúc tra thông tin công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đang được khẩn trương thực hiện và đã hoàn thành khối lượng lớn công việc.
Hiện Bộ Công an đang lấy ý kiến góp ý của các cơ quan, tổ chức, cá nhân cho dự thảo thông tư quy định về mẫu thẻ căn cước công dân mới.
Thời hạn đóng góp ý kiến sẽ kéo dài đến ngày 12 tháng 12 tới.